Từ ngày 6 tháng 12, học sinh khối 12 của toàn thành phố được tới trường.
Tuy nhiên, do dịch bệnh diễn biến phức tạp nên sau một tuần, nhiều trường học vắng bóng có học sinh.
Có trường thậm chí chỉ có duy nhất một học sinh đến lớp.
Vâng, hiện các nhà trường dù chỉ có một học sinh nhưng mà vẫn mở cửa đón học sinh.
Các biện pháp phòng dịch được ưu tiên hàng đầu và công tác dạy học cũng có nhiều phương án linh hoạt.
Để thích ứng trong tình hình mới, ghi nhận của nhóm phóng viên.
Trường Trung học phổ thông Trần Nhân Tông, ngày thứ sáu, toàn trường chỉ có một học sinh theo học.
Thế nhưng các giáo viên vẫn có mặt tại trường học và linh hoạt triển khai dạy trực tuyến và trực tiếp ngay tại lớp học. Ngày đầu tiên đi học thì lớp con có 4 bạn, sĩ số 4 trên 46. Và đến ngày thứ hai thì chỉ
Nhà trường cho biết, sĩ số toàn khối 12 là có 681 học sinh.
Các biện pháp phòng dịch như 5K cũng như tuyên truyền đến phụ huynh vẫn được nhà trường triển khai thường xuyên.
Tuy nhiên trong tuần đầu tiên, số học sinh đến trường lại có xu hướng giảm.
Chúng tôi cũng không biết được là ngày nào thì có bao nhiêu học sinh đến.
Bởi vì cái việc công tác tuyên truyền của nhà trường cũng vẫn hàng ngày tới giáo viên chủ nhiệm và tới cha mẹ học sinh.
Công tác phòng dịch của nhà trường cũng rất là tốt.
Và hiện tại thì ở trường cũng chưa có.
Có cái xảy ra cái hiện tượng gì liên quan đến cái việc mà các con đến trường mà bị.
Có vấn đề gì, vấn đề sức khỏe.
Cho nên là cũng chưa biết được là những ngày nào thì học sinh đến trường hay không đến trường.
Nên việc của nhà trường là chúng tôi vẫn cứ mở cửa đón học sinh.
Ngoài tâm lý lo ngại của phụ huynh thì hiện nay vẫn còn nhiều học sinh đang trong diện là F, F1.
Hoặc nhà ở khu vực phong tỏa nên không thể đến trường.
Đối với những học sinh này, các nhà trường cũng đã sẵn sàng phương án dạy học linh hoạt.
Để đảm bảo các em không đứt quãng thời gian học cuối cấp này.
Hiện nay thì còn một số em mà không thể đến trường.
Thì nhà trường cũng giao cho các lớp là sẽ ghi lại hình của các cái giờ dạy trên lớp.
Để gửi đến cho các bạn ở nhà vẫn có thể theo học đúng tiến độ với cả các bạn trên lớp.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, chuyện học sinh vắng tại các trường là bình thường.
Vì có một bộ phận phụ huynh còn tâm lý e ngại nên không dám cho con trở lại trường. Sở vẫn đánh giá.
Cao các trường dù có ít học sinh đi học nhưng vẫn tổ chức dạy học trực tiếp.
Và linh hoạt các hình thức để đáp ứng nhu cầu của học sinh trong bối cảnh dịch bệnh.
Đến trường trong cái thời điểm này có thể nói đây chính là thời điểm vàng.
Để giúp cho các con ôn tập lại kiến thức mà đã học trong thời gian học trực tuyến.
Và đồng thời học kiến thức mới theo tiến độ của chương trình, giúp cho các con.
Thực hiện tốt cái phần kiểm tra cuối học kỳ 1 và chuẩn bị cho các kỳ thi của cuối năm học. Và chính vì vậy thì chúng tôi nghĩ rằng việc trở lại trường đối với các em học sinh.
Không chỉ có các trường công lập vắng học sinh mà nhiều trường tư đã quyết định tiếp tục.
Cho học sinh học bằng hình thức trực tuyến để nghe ngóng diễn biến của dịch bệnh.
Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết, sau một tuần triển khai, sở sẽ tiến hành đánh giá.
Từ đó sẽ có những điều chỉnh linh hoạt, tháo gỡ cho các nhà trường.